Xin kính chào quý vị và các bạn.
Vào chiều tối và đêm nay, khu vực Bắc Bộ chỉ có mưa rào xuất hiện rải rác với thời gian mưa không kéo dài.
Một số nơi ở vùng núi có khả năng xảy ra mưa rông mạnh, lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ có xuống tăng nhẹ với nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng sớm là từ 24 đến 27 độ.
Vùng núi có nơi dưới 22 độ, thời tiết xe lạnh.
Thậm chí vùng núi cao như Sapa, Mẫu Sơn ở ngưỡng trời rét với nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Ban ngày trời còn nắng nhiều và oi bức vào thời điểm trưa chiều.
Với nhiệt độ cao nhất ở khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi ở ngưỡng 35 độ.
Trong 24 giờ tới, dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào và rông xuất hiện vài nơi.
Ban ngày trời có nắng từ sáng đến chiều muộn.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 32 đến 35 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời cũng có nắng nhưng xen kẽ những khoảng nhiều mây.
Nên nhiệt độ sẽ thấp hơn phần phía Bắc một chút.
Trưa chiều là khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Đến chiều tối có mưa rào trong thời đoạn ngắn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ban ngày trời có nắng.
và mưa rào chỉ xuất hiện về chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh kèm theo lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ là 30 ba mươi ba độ, một số nơi là trên 34 độ.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và ngày mai.
Gió thổi yếu và có mưa vài nơi.
Nhưng từ khoảng đêm mai 23 tháng 8.
Khả năng áp thấp nhiệt đới từ phía đông di chuyển vào gây mưa to và có gió mạnh.
Bà con ngư dân cần phải theo dõi sát các thông tin về thời tiết.
Và tuyệt đối không tổ chức đánh bắt xa bờ để đảm bảo an toàn.
Tại Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và mưa rông.
Tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tiềm ẩn nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức 28 đến 31 độ.
Thành phố Hà Nội mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.